Với tinh thần đoàn kết dân chủ, kỷ cương, sáng tạo và phát triển.
Ngày hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Phước lần thứ 11.
Nhiệm ký 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Tham dự đại hội có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Cùng 350 đại biểu thuộc Đảng bộ tỉnh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Bình Phước đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Và đề nghị đại hội lần này cần thảo luận làm rõ những hạn chế yếu kém của kỳ trước.
Từ đó đưa ra các giải pháp thiết thực khắc phục các hạn chế này.
Đối với công tác nhân sự, cần phát huy tinh thần dân chủ, công khai.
Minh bạch để tiến hành bầu ban chấp hành, ban thường vụ khóa mới.
Bảo đảm tiêu chuẩn, điều kiện, cơ cấu và có chất lượng cao.
Trong nhiệm ký 2020-2025, tỉnh Bình Phước đặt ra mục tiêu.
Đến năm 2025, thu ngân sách đạt hơn 18.000 tỷ đồng, tổng vốn đầu tư toàn xã hội đạt 185.000 tỷ đồng.